Các chuyên gia lo ngại khi phải tập trung vào chống dịch, chúng ta có thể đã quên rằng những trẻ em mồ côi bởi COVID-19 cũng là một đại dịch ẩn.
Theo bà Thành, ngoài sự hỗ trợ về tinh thần từ gia đình, xã hội, thì cần thiết phải có những chương trình tư vấn tâm lý cho các em.
Sẽ tốt hơn nữa nếu xã hội tạo lập được một bối cảnh văn hóa công nhận và hỗ trợ tất cả các khía cạnh khác nhau của sức khỏe tâm thần cho các trẻ em này.
Nhiều cơ quan đoàn thể đã vào cuộc giúp đỡ nhóm trẻ này ổn định cuộc sống. Ngày
Tháng 9, Sở Lao động Thương binh và Xã hội Tp Hcm thông báo chương trình trợ cấp hàng tháng cho trẻ mồ côi vì COVID-19.
Bà Nguyễn Ngọc Nhung, Phó Chủ tịch Hội đồng đội Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, đã thiết lập chương trình học bổng bảo trợ đến hết trung học phổ thông cho thiếu nhi bị ảnh hưởng do dịch.
Sau một tháng phát động, đã có 385 em được trao học bổng.
Tại Bệnh viện Dã chiến số 4, hàng tuần, những em nhỏ đều có quà từ các cơ quan chức năng và nhà hảo tâm.
Trong thời gian ở đây, hai chị em Khánh Như.
Được quan tâm đặc biệt hơn so với những trẻ F0 khác.
Hôm 5 tháng 8, các y bác sĩ cũng mang bất ngờ tới cho cậu bé Ken với bánh kem và quà tặng, những lời chúc mừng tuổi lên 9.
Phó giáo sư xã hội học Nguyễn Tuấn Anh, Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, Đại học Quốc gia Hà Nội cho rằng.
Các hoạt động công tác xã hội cần được triển khai để tìm hiểu hoàn cảnh gia đình của các em, môi trường sống, học tập.
Nhu cầu và nguyện vọng và cả những khả năng hỗ trợ từ nhà nước, cộng đồng, xã hội.
Để từ đó tổ chức lại cuộc sống cho các em. Mục tiêu là để các em được phát triển toàn diện trong điều kiện tốt nhất có thể, chuyên gia xã hội học nói.
Hy vọng con số đau thương sẽ không tiếp tục tăng lên, những trẻ em mồ côi do đại dịch sẽ sớm có được những hỗ trợ để vượt qua khó khăn.
Bên cạnh đó, mong các em có thể được phát triển toàn diện trong điều kiện tốt nhất có thể.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.